Thông tin từ Công an huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị này đã phát lệnh truy nã hai đối tượng chủ mưu trong vụ phá rừng lim xanh tại khu vực rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Theo đó, hai đối tượng chủ mưu trong vụ phá rừng lim được xác định gồm Võ Quốc và Võ Đức Việt, cùng chú tại thôn Hà Vi, xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên sau sự việc xảy ra, hai đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan công an đã phát lệnh truy nã.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, một rừng lim tự nhiên tại tiểu khu 355 thuộc thôn Cần Đôn, xã Trà Và, huyện Nam Giang đã bị chặt hạ.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện 33 cây lim và một cây xoan đào bị chặt phá, với tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ tại hiện trường là hơn 235 mét khối gỗ tròn.
Liên quan đến vụ phá rừng này, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam đã ký quyết định cách chức hạt trưởng kiểm lâm rừng phòng hộ Nam Sông Bung.
Kiêm Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Bung đối với ông Trần Lanh.
Đồng thời, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Quảng Nam cũng ký quyết định kỷ luật cảnh cáo và khiển trách đối với hai kiểm lâm có liên quan trong vụ phá rừng này.